Dù vòng loại vòng chung kết U16 châu Á vẫn chưa khép lại và vừa để thua 1-3 trước U16 Australia.
Tuy nhiên, với kết quả có lợi từ các bảng đấu khác, đội tuyển U16 Việt Nam đã chắc chắn có vé tham dự vòng chung kết U16 châu Á diễn ra vào năm sau tại Malaysia.
Cụ thể, kết thúc vòng loại tại bảng Y, U16 Việt Nam đứng ở vị trí thứ hai với 6 điểm, cùng hệ số dương 10.
Tuy nhiên, chiến thắng 9-0 trước Mông Cổ đã không được tính. Điều này đẩy đội tuyển của chúng ta vào thế khó.
Dẫu vậy, thần may mắn vẫn mỉm cười với U16 Việt Nam.
Theo điều lệ của giải, chủ nhà Malaysia và 10 đội nhất bảng, 5 đội xếp nhì bảng có thành tích tốt nhất sẽ giành vé dự vòng chung kết U16 châu Á 2019.
Mặc dù bảng H gồm các đội Hàn Quốc, Trung Quốc, Myanmar và Philippines sẽ thi đấu vào ngày 25 đến ngày 29 tháng 9.
Nhưng với vị trí thứ 5 trong nhóm 6 đội nhì bảng nên U16 Việt Nam chắc chắn sẽ vượt qua vòng loại.
Vẫn là những thông tin về bóng đá trong nước.
Chiều qua, các trận đấu của vòng 19 giải vô địch quốc gia V-League đã diễn ra.
Sau 2 ngày để cho Quảng Nam cướp mất ngôi đầu bảng, FLC Thanh Hóa đã có sự trở lại đầy mạnh mẽ.
Với nhiệm vụ buộc phải thắng ở chuyến làm khách trên sân của Xổ số Kiến Thiết Cần Thơ.
FLC Thanh Hóa đã nhập cuộc rất khẩn trương.
Và cũng không cần chờ đợi quá lâu, đội bóng áo vàng đã có được điều mình cần.
Phút 28, Trọng Hoàng có pha đi bóng táo bạo trong khu vực cấm địa của đội chủ nhà.
Trước khi tung ra cú dứt điểm hiểm hóc, đưa Thanh Hóa vươn lên dẫn trước 1-0.
10 phút sau, cách biệt được nhân đôi cho các vị khách sau pha đánh đầu cận thành của Uche.
Trước khi hiệp 1 khép lại, xổ số Kiến Thiết Cần Thơ kịp có bàn gỡ 1-2 nhờ công của NC.
Để nuôi hy vọng vào màn ngược dòng trong thời gian còn lại của trận đấu.
Tuy nhiên, những toan tính của đội bóng áo xanh đã bị đổ vỡ khi họ để FLC Thanh Hóa ghi liền hai bàn trong hiệp 2.
Các bàn thắng của đội bóng xứ Thành được ghi do công của Hữu Dụng và Văn Thắng.
Giành thắng lợi ấn tượng với tỷ số 4-1, FLC Thanh Hóa đã trở lại vị trí dẫn đầu trên bảng xếp hạng với 36 điểm.
Trong khi đó, đội chủ nhà xổ số Kiến Thiết Cần Thơ vẫn đứng ở vị trí thứ hai từ dưới lên.
Ở diễn biến đáng chú ý khác, trận cầu tâm điểm vòng 19 giữa Hà Nội FC và câu lạc bộ Sài Gòn đã khép lại với tỷ số hòa.
Ngay ở phút thứ hai của trận đấu, tỷ số đã được mở cho đội chủ nhà nhờ công của Hoàng Vũ Samson.
Những phút tiếp theo, Hà Nội FC liên tục dồn ép đối phương.
Tiếc rằng những Oseni, Moises rồi Hoàng Vũ Samson đã không thể tận dụng các cơ hội mà mình tạo ra.
Tấn công nhiều mà không ghi thêm được bàn thắng, Hà Nội FC đã phải trả giá.
Phút 52, Văn Triều tung cú dứt điểm không thể cản phá, gỡ hòa cho câu lạc bộ Sài Gòn.
Chỉ 7 phút sau, lại là cầu thủ này kiến tạo để Marcelo lập công.
Nâng tỷ số trận đấu lên thành 2-1. Không còn gì để mất.
Hà Nội FC lúc này dồn toàn lực tấn công nhằm tìm kiếm bàn gỡ.
Nhưng cũng phải đến phút 77, họ mới tìm được bàn san bằng cách biệt nhờ công của Oseni.
Hòa 2-2 trong trận cầu nhiều cảm xúc, cả Hà Nội FC và câu lạc bộ Sài Gòn.
Đã để lỡ cơ hội thu hẹp khoảng cách về điểm số với nhóm phía trên.
Chuyển sang kết quả một số trận đấu đáng chú ý khác.
Trên sân Thống Nhất, Thành phố Hồ Chí Minh đã có thắng lợi tối thiểu 1-0 trước Hoàng Anh Gia Lai.
Bàn thắng duy nhất của trận đấu được ghi do công của Da Silva ở phút bù giờ thứ hai của hiệp 2.
Trong khi đó trên sân Long An, chủ nhà Long An đã chia điểm trước Khánh Hòa.
Trong trận cầu có tới 4 bàn thắng được ghi, chia đều cho cả hai đội.
Chuyển sang diễn biến của thể thao thế giới.
Đêm qua rạng sáng nay, giải vô địch quốc gia Italia sôi động với các trận đấu của vòng 6.
Nếu như Inter Milan đang duy trì mạch trận thăng hoa.
thì đội bóng cùng thành phố của họ là AC Milan lại đang cho thấy những dấu hiệu bất ổn sau những vòng đấu chơi rất ấn tượng.
Làm khách trên sân của Hellas Verona, Lazio chủ động kiểm soát thế trận ngay sau tiếng còi khai cuộc.
Đội khách liên tục gây sức ép về phía khung thành đối phương.
Kết quả là ở phút 23, Lazio được hưởng quả phạt 11m sau khi Marusic bị phạm lỗi trong vòng cấm.
Trên chấm penalty, Immobile dễ dàng mở tỷ số của trận đấu.
Trước khi hiệp 1 khép lại, tiền đạo 27 tuổi người Italia.
Tiếp tục tỏa sáng với pha đi bóng rồi dứt điểm, nâng tỷ số trận đấu lên thành 2-0 cho Lazio.
Có lợi thế dẫn bàn, các học trò của huấn luyện viên Simone Inzaghi thi đấu nhàn nhã trong hiệp 2.
Đến phút 60, cựu cầu thủ của Dortmund tiếp tục ghi dấu ấn khi là người kiến tạo để Adam Marusic lập công ấn định chiến thắng 3-0 cho Lazio.
3 điểm giành được ở trận đấu này giúp đoàn quân của huấn luyện viên Simone Inzaghi có được 13 điểm và tạm thời đứng ở vị trí thứ tư trên bảng xếp hạng. Trong
Diễn biến đáng chú ý khác, AC Milan đã bất ngờ để thua Sampdoria 2 bàn không gỡ.
Sau hiệp 1 diễn ra có phần tẻ nhạt và không có bàn thắng nào được ghi.
Bước sang hiệp 2, lần lượt Zapata và Alvarez đã thay nhau lập công ở các phút 72 và 91 để đem lại chiến thắng bất ngờ cho Sampdoria.
Với kết quả này, đoàn quân của huấn luyện viên Zapalo tiếp tục duy trì mạch bất bại với 11 điểm sau 6 vòng đấu.
Trong khi đó, AC Milan của huấn luyện viên Montella sẽ cần làm rất nhiều điều để có thể tiến xa hơn.
Trong cuộc đua giành Scudetto.
Inter Milan tiếp đón Genoa với quyết tâm giành chiến thắng để bám đuổi hai đội đầu bảng Juventus và Napoli.
Sau tiếng còi khai cuộc, đội chủ nhà ngay lập tức kiểm soát thế trận và tạo ra được các cơ hội.
Trong khi đó, sau những phút đầu bị ép sân, đội khách bắt đầu lấy lại thế trận và chủ động giảm nhịp độ trận đấu.
Inter Milan sau đó tỏ ra khá bế tắc trong việc tiếp cận khung thành đối phương.
Bước vào hiệp 2, thế trận không có gì thay đổi khi các pha lên bóng của đội bóng áo xanh đen đều dễ dàng bị hóa giải.
Tuy nhiên, 3 phút trước khi hết giờ, bước ngoặt trận đấu đã xảy ra.
Từ một quả phạt góc, Ambrosio đánh đầu vào góc xa, ghi bàn thắng duy nhất của trận đấu.
Thắng chung cuộc 1-0, đoàn quân của huấn luyện viên Spalletti đã thu hẹp khoảng cách với Napoli và Juventus xuống còn 2 điểm trên bảng xếp hạng.
Tại Tây Ban Nha, Villarreal cũng đang khiến người hâm mộ đội bóng cảm thấy bất an với chuỗi trận thi đấu bất ổn.
Rạng sáng nay, tàu ngầm vàng đã bất ngờ để thua đậm trên sân của Getafe.
Hành quân đến sân của Getafe, Villarreal quyết tâm giành một chiến thắng để cải thiện vị trí của mình trên bảng xếp hạng.
Tuy nhiên, tàu ngầm vàng đã không thể hiện được nhiều trước một đội chủ nhà thi đấu đầy tập trung và chắc chắn.
Sau hiệp 1 không có bàn thắng nào được ghi, sang hiệp 2, Getafe bất ngờ tăng tốc và các bàn thắng liên tục đến với đội chủ nhà.
Trong vòng 36 phút từ 56 đến 90, các học trò của huấn luyện viên Bordalas đã ghi tới 4 bàn thắng vào lưới của đối thủ.
Trong đó, tiền đạo Angel Luis đóng góp một cú đúp, hai bàn còn lại.
Được ghi do công của Molina và Bergara. Thắng chung cuộc 4-0, Getafe xếp ở vị trí thứ 10 với 8 điểm.
Trong khi đó, Villarreal xếp thứ 14 với một điểm ít hơn.
Chuyển sang diễn biến của vòng 7 giải vô địch quốc gia Pháp.
Với chuỗi hai trận toàn thắng trên mọi đấu trường, Olympique Marseille được đánh giá cao hơn hẳn so với Toulouse.
Đội bóng đang phải vật lộn để tránh xa nhóm cầm đèn đỏ.
Phút 31, Florian Thauvin lập công giúp đội chủ nhà Marseille vươn lên dẫn trước với tỷ số 1-0.
chưa dừng lại đến phút sáu mươi một
61, Lucas Ocampos với cú dứt điểm chính xác từ cự ly gần khép lại trận đấu với chiến thắng nhẹ nhàng 2-0 cho đội nhà.
Với 3 điểm có được, Marseille vươn lên đứng thứ 5 với 13 điểm.
Còn về phía đội khách, thất bại ở vòng này khiến họ chưa thể cải thiện vị trí của mình trên bảng xếp hạng.
Chuyển sang những thông tin của làng banh nỉ.
Với sự tỏa sáng của tàu tốc hành Roger Federer, đội tuyển quần vợt châu Âu đã dễ dàng vượt qua đội các ngôi sao trong đội thế giới để giành chức vô địch Laver Cup 2000.
Trong ngày thi đấu cuối cùng của giải quần vợt Laver Cup diễn ra ở Cộng hòa Séc, cặp Jack Sock và John Isner của đội thế giới đã thắng Thomas Berdych và Marin Cilic bên phía đội châu Âu 2-0 với cùng tỷ số 7-6 sau hai set đấu để rút ngắn điểm số xuống 6-9.
Nhưng ngay sau đó, tài năng trẻ người Đức Alexander Zverev đã giành lại lợi thế cho đội châu Âu khi có chiến thắng sớm trước Sam Querrey sau 2 set với cùng tỷ số 6-4.
Kịch tính được đẩy lên cao ngay sau đó, đôi thế giới đã gây sốc.
Khi John Isner bất ngờ đánh bại tay vợt số 1 thế giới Rafael Nadal sau 2 set với các tỷ số 7-5 và 7-6, qua đó rút ngắn khoảng cách về điểm số giữa hai đội xuống còn 9-12. Và trận đấu giữa Roger Federer và Nick Kyrgios sẽ là trận đấu quyết định kết quả chung cuộc.
Tàu tốc hành mặc dù đã để thua ở set đầu với tỷ số 4-6, nhưng sau đó anh đã giành chiến thắng ở hai set đấu sau với tỷ số lần lượt là 7-6.
Để giúp đội châu Âu vô địch Laver Cup 2017 với chiến thắng chung cuộc 15.